Phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước cho biết đang phối hợp cùng Phòng Kỹ thuật hình sự Công an tỉnh điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang tạm giữ Điểu Thị Tranh trú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước để đưa đi trưng cầu giám định tâm thần, xử lý về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 15 giờ ngày 15 tháng 7 năm 2015, Điểu Thị Tranh đã đến cơ quan công an đầu thú vì đã ném hai con trai của mình là Điểu Mrang và Điểu Bách xuống giếng.
Tại cơ quan công an, Điểu Thị Tranh khai nhận buổi sáng ngày 15 tháng 7 năm 2015, khi trời mưa, Điểu Mờ Rang và Điểu Bách đang nghịch nước mưa.
Tranh nói nhiều lần nhưng cả hai con không nghe lời. Do bực tức, Tranh đã bế Điểu Mờ Rang và Điểu Bách ném xuống giếng.
Anh Điểu Son là chồng của Điểu Thị Tranh đi làm về không thấy các con đâu.
Khi đi tìm thì phát hiện hai con của mình ở dưới giếng. Khi người dân đưa hai cháu lên thì cả hai đã tử vong.